Đã góp vốn mua sản phẩm tòa nhà TM1 đề nghị đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa tại 80 Trần Phú, Nha Trang để trình báo và cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.